Đoàn công tác Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn do Thứ trưởng Phùng Đức Tiến làm trưởng đoàn đã có buổi họp khẩn với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh về triển khai công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.917 hộ chăn nuôi heo với tổng đàn 274.154 con, trong đó 274 hộ nuôi heo bằng nguồn thức ăn thừa tại các nhà hàng, quán ăn có nguy cơ đối với bệnh dịch tả heo châu Phi.
Đồng thời có 11 cơ sở giết mổ heo với số lượng giết mổ bình quân hàng đêm là từ 6.500 đến 7.000 con heo trên ngày. Cái an toàn sinh học là cái giải pháp quan trọng nhất và có hiệu quả nhất đến bây giờ. Chính vì làm được cái an toàn sinh học tốt cho nên các doanh nghiệp lớn, các cơ sở chăn nuôi giống cụ kỵ ông bà đến bây giờ vẫn đảm bảo được an toàn, siết chặt được cái tình hình dịch bệnh không lây lan nữa, không cách nào.
Là phải cả hệ thống chính trị vào cuộc. Nguồn heo nhập vào thành phố giết mổ chủ yếu từ Đồng Nai chiếm 46,41%, Bình Dương 19,03%, Bình Thuận 10,88%, Bà Rịa Vũng Tàu 8,01%.
Hiện nay, dịch tả heo châu Phi đã lây lan trên 29 tỉnh thành phố. Trong đó, dịch tả heo châu Phi cũng đã áp sát địa bàn thành phố như huyện Trảng Bom, huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai, tỉnh Bình Phước, vân vân.
Đàn heo mà đưa vào giết mổ mà dự trữ thì phải là âm tính.
Cái việc thứ hai là tăng cường cái công tác kiểm soát giết mổ, bởi vì chúng ta biết rằng là cái thịt mà giết mổ mà cấp đông rồi rã đông thì dứt khoát là ảnh hưởng đến chất lượng.
Hồi nãy anh An anh mới nói là về mặt cảm quan thôi. Nhưng mà kỳ thực ra khi mà bắt đầu đã đông thì vi sinh vật dễ dễ tấn công nhiều hơn nữa.
Thì cái đó là ngay từ đầu khi mà giết mổ thì cũng phải đảm bảo cái vệ sinh để cái việc mà lây nhiễm ngay từ đầu trong quá trình giết mổ trước khi cấp đông.
Là phải đảm bảo.
Để phòng chống có hiệu quả dịch tả heo châu Phi, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các địa phương phải kiên quyết xử lý các lò giết mổ heo lậu.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, thực hiện tiêu độc khử trùng tại các điểm vào nội thành và điểm giết mổ trong thành phố.